Mưa lũ khiến nhiều đoạn quốc lộ 12A đoạn qua xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Ngay trước cửa đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo bị nứt gãy và bong chóc.
Ngay sau khi nắm được thông tin, cơ quan chức năng tại huyện Minh Hóa đã khẩn trương cấm đường cả hai chiều.
Ngăn không cho người và phương tiện qua lại để bảo đảm an toàn.
Cũng do sự cố sạt lở, hiện rất nhiều phương tiện, đặc biệt là người dân vừa nhập cảnh vào Việt Nam.
Qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo bị tắc lại, chưa thể về xuôi.
Không chỉ trên tuyến quốc lộ 12A, mưa lũ cũng khiến nhiều tuyến tỉnh lộ và đường liên huyện liên xã.
Tại tỉnh Quảng Bình bị sạt lở ngập cục bộ.
Hiện tại lượng mưa vẫn đang rất cao nên nguy cơ sụt trượt tại các đoạn tuyến khu vực miền núi.
Vẫn đang có chiều hướng gia tăng, đặc biệt là tại các vị trí đã sụt trượt trước đó.